Quốc hội đã nghe Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ trình bày tờ trình dự án luật an ninh mạng.
Và đồng chí Võ Trọng Việt, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội trình bày báo cáo thẩm tra dự án luật an ninh mạng.
Theo Ủy ban Quốc phòng An ninh của Quốc hội, cơ quan thẩm tra dự án luật, thì Ủy ban Quốc phòng An ninh nhất trí với tờ trình của Chính phủ và nhấn mạnh.
Trong tình hình hiện nay, an ninh mạng là vấn đề quan tâm của toàn cầu, có tác động mạnh mẽ, toàn diện đến các lĩnh vực của đời sống xã hội.
Ở nước ta, các thế lực thù địch, một số loại tội phạm, một số đối tượng khác đã và đang sử dụng không gian mạng để thực hiện các hành vi phá hoại.
Trục lợi hoặc xâm phạm, đe dọa xâm phạm đến quốc phòng an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, tài sản của nhà nước, cơ quan, tổ chức và cá nhân.
Nhất là trong điều kiện hệ thống cơ sở hạ tầng công nghệ thông tin chưa đồng bộ, công tác quản lý còn nhiều sơ hở, hệ thống chính sách chưa đồng bộ.
Do đó, việc ban hành luật an ninh mạng là cần thiết, vừa để bảo vệ an ninh quốc gia, đồng thời thể hiện trách nhiệm của Việt Nam trong hợp tác giải quyết các vụ việc sử dụng không gian mạng để khủng bố, phá hoại an ninh, hòa bình thế giới.
Tuy nhiên, để bảo đảm tính đồng bộ, thống nhất trong dự án luật và hệ thống pháp luật, đề nghị nghiên cứu tiếp thu ý kiến cụ thể hóa phạm vi điều chỉnh, đồng thời bổ sung vào dự thảo luật các quy định về hoạt động tác chiến mạng, bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân trên không gian mạng cho phù hợp.